Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý tại khu vực Tây Nam Bộ.
Một đối tượng vừa bị công an thành phố Cần Thơ mời lên làm việc sau bài viết trên mạng xã hội.
Với lời lẽ xúc phạm uy tín lực lượng chống dịch của thành phố.
Chiều ngày 30 tháng 7, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Cần Thơ đã mời làm việc đối với người đàn ông 36 tuổi.
Ngụ phường An Hòa, quận Ninh Kiều, vì đã chia sẻ thông tin xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Người này thừa nhận do tình hình dịch Covid-19 nên nhiều người chen lấn khi mua sắm.
Khiến ông không thể mua được hàng hóa cần thiết để giao cho khách.
Cảm thấy bức xúc, ông đã dùng tài khoản Facebook cá nhân bình luận bằng những lời lẽ thô tục.
Với nội dung xúc phạm đến uy tín lực lượng thi hành nhiệm vụ phòng chống dịch của thành phố.
Qua làm việc với cơ quan công an, người này nhận ra được việc làm sai trái của mình.
Nên đã chủ động xóa dòng bình luận khỏi bài viết trên Facebook và cam kết không tái phạm.
Công an thành phố Cần Thơ đề nghị mức xứ phạt hành vi trên với số tiền 5 triệu đồng.